Kính chào quý vị khán giả.
Tiếp tục với chương trình làm việc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Đầu giờ sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về công tác quy hoạch kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực thi hành.
Báo cáo của đoàn giám sát cho thấy, thời gian qua, kinh phí lập quy hoạch trong kế hoạch đầu tư công là 4.368 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tiến độ lập quy hoạch thời kỳ 2021-2030 rất chậm so với yêu cầu của Quốc hội và thực tiễn.
Đến nay còn 104 trong tổng số 111 quy hoạch chưa hoàn thành lập phê duyệt.
Đáng chú ý, một số quy hoạch mới được phê duyệt nhưng đã bộc lộ bất cập.
Như quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa thể hiện rõ mối quan hệ với thành phố Hồ Chí Minh và vùng miền Đông Nam Bộ.
Bốn quy hoạch ngành quốc gia trong lĩnh vực giao thông vận tải chưa thể hiện được tính đồng bộ.
Kết nối của năm phương thức vận tải và các dự án quan trọng quốc gia.
Tình trạng sử dụng đất không phù hợp với quy hoạch đã được phê duyệt chưa được phát hiện xử lý kịp thời.
Không có quy định xử lý trường hợp các quy hoạch cùng cấp phù hợp với quy hoạch cấp trên nhưng có điểm mâu thuẫn nhau.
Trên cơ sở kết quả giám sát, đoàn giám sát kiến nghị Quốc hội ban hành nghị quyết giám sát.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch và một số giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Công an tỉnh Nghệ An vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ khai thác đá trái phép quy mô lớn.
Trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn và một phần tiếp giáp với thị xã Thái Hòa của tỉnh Nghệ An.
Vào chiều ngày 26 tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 4 nhóm đối tượng khai thác đá trái phép.
Trên địa bàn xã Nghĩa Đức, huyện Nghĩa Đàn và một phần tiếp giáp với thị xã Thái Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 máy xúc.
Hai xe ô tô tải, bốn hệ thống máy khoan đá. Các đối tượng khai nhận hoạt động từ 7 giờ 30 đến 17 giờ hàng ngày.
Số đá sau khi được khai thác, các đối tượng sử dụng xe ô tô tải để vận chuyển về các xưởng chế biến đá.
Nằm trên địa bàn huyện Quỳ Hợp. Tổng số lượng khai thác đá trái phép bị thu giữ là 508 mét khối đá.
Tương đương với khoảng 1,3 nghìn tấn đá. Vụ việc đang được công an Nghệ An tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, như phóng sự trước đó chúng tôi đã nêu, các loại thuốc mê, thuốc kích dục đang được bày bán.
Một cách công khai, đặc biệt là trên mạng xã hội, và nó đang gây ra những tác hại khôn lường.
vậy cụ thể tác hại những loại thuốc mê thuốc kích dục đang được bày bán một cách công khai
Hành vi buôn bán những sản phẩm này sẽ bị xử lý ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia, sản phẩm thuốc kích dục trên.
Có chứa chất sildenafil, một trong những loại thuốc phổ biến thuộc nhóm ức chế PDE.
Đồng nghĩa với việc không được phép lưu hành và không đủ điều kiện sử dụng cho người tiêu dùng.
Cái chất cấm mà phát hiện trong sản phẩm này thì là đều là thuộc nhóm ức chế PDE.
Là thuộc nhóm điều trị rối loạn.
Cương dương và tùy thuộc vào hàm lượng của cái chất đó trong sản phẩm cũng như là cái mức độ, cái tần suất sử dụng.
Cái sản phẩm đó thì sẽ gây ra những cái tác hại đối với sức khỏe con người.
Thuốc kích dục dành cho nam giới hay nữ giới đều chỉ có tác dụng kích thích.
Làm gia tăng ham muốn quan hệ. Nhưng thực nghiệm khoa học đã chứng minh rằng.
Những loại thuốc này có thể gây ra hàng loạt tác dụng phụ, ảnh hưởng lên cả cơ quan sinh dục.
Và nhiều cơ quan khác, ví dụ như các bệnh huyết áp, tim mạch, phá hủy gan thận.
Cũng giống như thuốc kích dục, thuốc mê bán trên thị trường không theo đơn thuốc.
Không theo chỉ định của bác sĩ, người sử dụng sẽ gặp phải nhiều tác dụng phụ nguy hiểm đến sức khỏe. Thuốc gây mê là một cái thuốc sử dụng là nó phải có chỉ định theo đơn và theo quy định của Bộ Y tế và của khuyến cáo của nhà sản xuất rất chặt chẽ. Thì khi mà được bị bán tràn lan trên thị trường thì cái mức độ, cái nguy hiểm sử dụng là nó dẫn đến có thể.
Nhân sẽ mất tri giác, sẽ tạo điều kiện cho những đối tượng vi phạm pháp luật mà có thể ảnh hưởng đến bản thân cái người sử dụng rất rất lớn.
Và sau đó thì nếu nặng có thể dẫn đến những cái suy cơ quan, suy hô hấp hoặc là suy những cái nội tạng mà có thể phải cấp cứu.
Và nếu nặng nữa có thể nguy hiểm đến tính mạng của bệnh nhân.
Đây là những hành vi trái pháp luật, quy định cụ thể tại điều 194 Bộ luật Hình sự 2015.
Mức phạt thì tùy theo khung, nhẹ nhất ở khoản 1 là từ 2 năm đến 7 năm tù và nặng nhất thì có thể.
Ở khoản 4 từ 20 năm đến chung thân hoặc tử hình tùy theo mức độ.
Vì vậy, đầu tiên cơ quan quản lý thị trường phải đi kiểm tra giám sát chặt chẽ cái việc mua bán các sản phẩm này.
Đối với các sản phẩm mà không được phép lưu hành thì chúng ta phải tịch thu, phải xử phạt thật nghiêm.
Trên thực tế, đã có rất nhiều vụ phạm tội xảy ra do đối tượng xấu cố ý sử dụng thuốc mê, thuốc kích dục.
Do vậy, để ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật cũng như bảo vệ người tiêu dùng.
Các ngành liên quan cần giám sát chặt chẽ.
Hơn nữa trong việc quản lý, phát hiện hoạt động kinh doanh các mặt hàng này, đặc biệt là trên mạng xã hội.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tính chung 5 tháng đầu năm 2022, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt khoảng 305 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 5 tháng đầu năm 2022, có 28 mặt hàng nhập khẩu đạt trị giá.
Trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 46,7 tỷ usd.
Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 49,6 tỷ usd.
Theo Tổng cục Thống kê, bình quân 5 tháng đầu năm nay, CPI tăng 2,25% so với cùng kỳ năm trước.
Cao hơn mức tăng 1,29% của 5 tháng đầu năm trước.
Giá xăng dầu trong nước tăng theo giá thế giới, giá lương thực, thực phẩm, giá hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng thiết yếu.
Tăng theo giá nguyên vật liệu đầu vào là những nguyên nhân chủ yếu làm chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2022 tăng 2,68% so với cùng kỳ năm trước.
Khách quốc tế đến Việt Nam tháng 5 năm 2022 tăng khoảng 71% so với tháng trước và gấp gần 13 lần so với cùng kỳ năm 2021.
Đây là kết quả của việc Việt Nam đã mở cửa hoàn toàn du lịch, các đường bay quốc tế được khôi phục trở lại.
Tính chung 5 tháng của năm 2022.
Khách quốc tế đến nước ta tăng gấp 4,5 lần so với cùng kỳ năm 2021, nhưng vẫn giảm 95% so với cùng kỳ năm 2019, năm chưa xảy ra dịch COVID-19.
Doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình trong diện ưu tiên được nhà nước cho thuê đất trực tiếp dưới hình thức trả tiền thuê nhà hàng năm sẽ được gia hạn 6 tháng.
Tính từ 31 tháng 5 đến 30 tháng 11 với 50% tiền thuê đất phát sinh phải nộp trong năm nay.
Dự kiến số tiền thuê đất được gia hạn khoảng ba năm.
Đến 3.700 tỷ đồng.
Đây là lần thứ ba chính phủ thực hiện giãn, hoãn thời gian nộp thuế, tiền thuê đất để các doanh nghiệp, hộ kinh doanh và cá nhân có thêm nguồn lực duy trì khôi phục sản xuất sau dịch.
Là hình thức họp chợ theo mô hình Farmers Market, tức là những người làm ra nông sản, sản phẩm chế biến họp lại với nhau, giới thiệu trực tiếp tới người tiêu dùng.
Chợ nhỏ An Lành được tổ chức định kỳ một tháng một lần đã trở thành phiên chợ hết sức đặc biệt.
Đó không chỉ là nơi để giới thiệu, để bán các mặt hàng.
Mà còn là nơi gắn kết, chia sẻ kinh nghiệm, lan tỏa tinh thần khởi nghiệp của những người trẻ cùng theo con đường sản xuất bền vững.
Hôm nay là phiên họp chợ lần thứ 8 của chợ nhỏ An Lành, được tổ chức tại làng chài Tân Thành, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
7 phiên chợ trước chủ yếu diễn ra tại các tỉnh miền Bắc.
Từ phiên chợ đầu tiên vào tháng 10 năm 2020, chỉ có hơn 10 gian hàng, đến nay phiên chợ đã thu hút 47 đơn vị tham gia từ nhiều địa phương trên cả nước.
Lúc mà làm ra cái phiên chợ này thì cái mong muốn lớn nhất đó chính là xây dựng một cái cộng đồng của những nhà sản xuất nhỏ và siêu nhỏ.
Nhưng mà mọi người làm cái sản phẩm rất là chỉn chu, những sản phẩm có tâm và sản phẩm được nghiên cứu rất là kỹ lưỡng.
Ở đây có rất là nhiều bạn cũng từ nước ngoài trở về mà làm những cái sản phẩm ra thì tuy rằng quy mô rất bé thôi nhưng mà cái sản phẩm làm ra cũng đã có thể đạt tiêu chuẩn xuất khẩu rồi.
Thế thì cái mong muốn ấy là tạo thành một cái cộng đồng những cái nhà sản xuất nhỏ như vậy.
Thì từ những nhiều nhà sản xuất nhỏ thì sẽ có những nhà sản xuất lớn và em tin rằng là cái nền sản xuất thì mới là cái nền phát triển kinh tế bền vững nhất.
Thực phẩm, áo quần, những sản phẩm thủ công. Mỗi một gian hàng là mỗi một câu chuyện về niềm đam mê, nỗ lực theo đuổi sản xuất theo hướng bền vững, hiện thực hóa ý tưởng khởi nghiệp.
Bởi vậy, với những đơn vị tổ chức và người tham gia phiên chợ mang ý nghĩa đặc biệt, không đơn thuần là mang sản phẩm đi quảng bá.
Cao hơn tất cả là sự chia sẻ.
Những cái khó khăn và những cái trải nghiệm hoặc là những cái kinh nghiệm của mọi người đã đi trước vấp phải để cho những cái người sau có thể tránh được.
Tại phiên chợ này, chỉ khi người trực tiếp sản xuất, làm chủ, đại diện thì mới được tham gia gian hàng.
Đây được xem là một trong những tiêu chí quan trọng độc đáo.
Do đó, khách hàng đến với phiên chợ không chỉ mua được những sản phẩm từ chính đơn vị sản xuất mà còn được chia sẻ về quy trình, những giá trị văn hóa chứa đựng trong mỗi sản phẩm.
Được tham quan đa dạng các cái sản phẩm ở đây.
Các sản phẩm truyền thống, các sản phẩm hữu cơ và hướng đến những cái giá trị bền vững cho mọi người, cho cộng đồng.
Cái thứ hai nữa là việc kết nối với các anh chị sản xuất để mình hiểu hơn về các cái câu chuyện mà các anh chị, cái hành trình mà mọi người đã làm tạo nên những cái sản phẩm.
Các sản phẩm được bày bán tại phiên chợ phải hướng đến lợi ích sức khỏe người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, đề cao tinh thần xanh sạch đẹp.
Chợ nhỏ an lành khuyến khích người mua hàng và các gian hàng hạn chế sử dụng túi ni lông, xả rác ra môi trường.
Dự kiến thời gian tới, phiên chợ sẽ tiếp tục tổ chức tại các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị, vào những ngày cuối tuần hay các dịp nghỉ lễ thì du khách kéo về làng nghề Bát Tràng ngày một đông.
Đến với nơi đây thì các vị du khách thập phương thì sẽ có thêm cái nhìn bao quát hơn về làng nghề truyền thống của Việt Nam.
Hiểu hơn về nguồn gốc của tổ nghề gốm sứ cũng như quy trình làm gốm sứ Bát Tràng.
Bên cạnh đó, dịch vụ trải nghiệm làm gốm tại đây cũng thu hút nhiều du khách tham quan.
Tọa lạc tại trung tâm làng gốm cổ Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Trung tâm tinh hoa làng nghề Việt, hay còn gọi là nhà bàn xoay, đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của các du khách.
Công trình có những khu vực để du khách có thể trải nghiệm với nghề gốm.
Đồng thời tham quan những sản phẩm của các nghệ nhân, nghệ sĩ.
Nặn, vuốt, vẽ gốm Bát Tràng là một trong những dịch vụ thu hút nhiều khách tham quan nhất tại đây. Để chế tác nên những cái sản phẩm gốm sứ.

với văn hóa truyền thống việt nam và đặc biệt là các nghệ thuật thủ công truyền thống của dân tộc
Đến với làng nghề gốm sứ Bát Tràng, các vị du khách.
Ngoài việc được chiêm ngưỡng những sản phẩm gốm xứ sản xuất theo quy trình thủ công độc đáo.
Được lựa chọn những sản phẩm gốm xứ phục vụ hàng ngày làm quà tặng.
Còn được trải nghiệm dịch vụ nặn gốm Bát Tràng vô cùng thú vị.
Với mức giá cho một lần trải nghiệm hợp lý.
Đây là điểm đến mà nhiều gia đình, giới trẻ lựa chọn vào dịp cuối tuần.
Khá thú vị ở đây thì em chưa giờ em làm gốm cả. Cái nghề làm gốm này thì.
Với giới trẻ bọn em thì có thể hiểu hơn, sâu hơn về văn hóa của ông cha.
Cũng như sinh viên kiến trúc của em thì cũng có thể cho em nhiều ý tưởng hơn về những cái đồ án sau này.
Theo em thấy thì đây là một trải nghiệm khá là thú vị.
Cho tất cả mọi người, mọi người tự tay làm ra một cái đồ vật gì đấy cho mình hoặc là cho người thân.
Cái việc mà cho các bạn trẻ trải nghiệm này thì sẽ giúp được một phần nào đấy.

Thế hệ trẻ biết thêm về văn hóa Việt Nam.
Xin chào quý vị khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay dưới sự hướng dẫn của các nghệ nhân.
Chúng tôi đã có một buổi trải nghiệm tự tay làm những đồ vật.
Và đây cũng là trải nghiệm rất là thú vị đối với tôi.
Bởi vì đây là lần đầu tiên tôi tự tay mình tạo ra những sản phẩm như thế này.
Mời quý vị cùng đón xem thành quả của chúng tôi nhé.
Dạ vâng, nếu quý vị khán giả chưa biết đi đâu cùng gia đình và bạn bè vào cuối tuần này.
Thì hy vọng đây sẽ là một gợi ý cho quý vị.
Để có thể có những trải nghiệm lý thú.
Trong những ngày nghỉ ngơi và thư giãn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.